Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chiều nay vùng áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía đông của Biển Đông đã mạnh lên thành bão. Đây là cơn bão đầu tiên ảnh hưởng tới nước ta trong mùa mưa bão lũ năm nay. Và
Cơn bão này có tên quốc tế là Merbok. Lúc 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,0 độ Vĩ Bắc, 116,6 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 450 km về phía đông và cường độ bão mạnh tới cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến lúc 13 h ngày 12 tháng 6, thì vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 115,5 độ Kinh Đông và cường độ bão sẽ tăng tiếp lên tới cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Trong vòng 24 giờ tới thì vùng nguy hiểm, tức là vùng có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, biển động rất mạnh là phần phía bắc vĩ tuyến 15,5 độ Vĩ Bắc và phía đông kinh tuyến 113,5 độ Kinh Đông.
Do ảnh hưởng kết hợp với hoạt động của đới gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, các vùng biển từ Ninh Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông mạnh kèm lốc xoáy và gió giật mạnh tới cấp 6, cấp 8.
Không chỉ gây mưa rông trên biển mà quá trình mạnh lên thành bão của áp thấp nhiệt đới còn như một trung tâm hút gió và khiến cho đới gió Tây Nam ở phía Nam hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế đêm nay và ngày mai thì mưa rông ở các tỉnh thành phía Nam tiếp tục có xu hướng gia tăng.
Cường độ mưa.
Cũng tăng dần về chiều và khả năng là sẽ xuất hiện những điểm mưa vừa mưa to, cùng với đó là cảnh báo nguy cơ thời tiết nguy hiểm như sấm sét và gió giật mạnh.
Về tình hình nhiệt độ thì do mưa đến sớm nên nhiệt độ ngày mai tại các tỉnh thành phía Nam không quá cao, phổ biến là 29 đến 32 độ ở Tây Nguyên và 31 đến 34 độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Ngược trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, đêm nay và ngày mai, đới gió đông nam ẩm tiếp tục yếu dần.
Quá trình hội tụ gió ở mực khí quyển trên cao chủ yếu chỉ gây ra mưa rông diện rải rác.
Trong khi đó, các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ lui xuống đến các tỉnh thành ở miền Trung lại chịu ảnh hưởng chủ yếu của vùng thấp nóng phía Tây.
Nên ở các khu vực này sẽ phổ biến là trạng thái ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Tình trạng nóng bức sẽ gia tăng hơn, nhất là về thời điểm trưa chiều, với mức nhiệt phổ biến là 32 ba mươi 35 độ.
Riêng tại các huyện phía Tây các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà.
Hay là Nam Đông thì nhiệt độ còn có thể lên tới là 36 đến 37 độ, gây ra cảm giác nóng rát.
Điều đáng lưu ý là trên nền nhiệt cao, đến chiều và tối thì những cơn mưa rông nhiệt có khả năng xuất hiện.
Dễ đi kèm với các hiện tượng thời tiết cực đoan như sấm sét hay lốc xoáy, gió giật mạnh vô cùng nguy hiểm.
Vì thế người dân vùng núi miền Trung cũng cần hết sức lưu ý và đề phòng.
Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

hẹn gặp lại